Việt Nam hiện có 336.707 ca mắc, trong đó có 140.087 trường hợp đã khỏi bệnh.
Và 711 ca nặng rất nặng đang điều trị ICU và ECMO.
Có 7 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 6 giờ ngày 22 tháng 8, thành phố ghi nhận thêm 7 ca mắc mới.
Trong đó có 3 ca tại cộng đồng và 4 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố tại Hoàng Mai 3 ca, Đống Đa 2 ca, Đông Anh 1 ca, Hai Bà Trưng 1 ca.
Thuộc hai chùm ca bệnh, chùm ho sốt thứ phát 5 ca, sàng lọc tại khu vực phong tỏa 2 ca.
Trong đó thì tại Nghệ An suốt 12 giờ qua tính từ 18 h ngày 21 tháng 8 đến 6 giờ ngày 22 tháng 8.
Nghệ An đã ghi nhận 48 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 20 ca phát hiện trong cộng đồng, còn lại đã được cách ly từ trước.
Còn tại Hà Nội, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tính từ 16 h ngày 21 tháng 8.
Toàn thành phố Hà Nội đã lấy được 788.106 mẫu xét nghiệm diện rộng đợt 2.
Đạt 92% so với kế hoạch.
Tổng số mẫu đã có kết quả là 383.357 mẫu.
Trong đó số mẫu dương tính là 49 mẫu, số mẫu âm tính là 383.308 mẫu.
Và còn 404.749 mẫu chưa có kết quả.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Và trong đó thì số mẫu dương tính tại Hà Nội.
Bao gồm 4 mẫu là người sinh sống tại khu vực phong tỏa ở Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
45 mẫu là người sinh sống trong khu vực có nguy cơ như Đống Đa 21 mẫu.
Hoàng Mai 13 mẫu, Hoài Đức 6 mẫu, Hà Đông 5 mẫu.
Theo kế hoạch đề ra trong đợt xét nghiệm diện rộng đợt 2.
Tổng số mẫu dự kiến xét nghiệm của Hà Nội là 856.422 mẫu.
Trong đó thì có 64.999 mẫu trong khu vực phong tỏa.

Và 375.093 mẫu thuộc đối tượng có nguy cơ.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngay trong tối ngày hôm qua tại Quảng Nam.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại tỉnh Bình Dương.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quyết định tăng cường.
Cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với công an tỉnh Bình Dương.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tại các chốt cửa ngõ các huyện thị.
Mỗi chốt sẽ gồm 30 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca.
Thực hiện nhiệm vụ khép kín 24 trên 24 giờ.
Trong đó mỗi ca sẽ gồm 8 đồng chí cảnh sát cơ động.
Được biết, 250 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Sau buổi lễ, đoàn công tác đã lập tức lên đường xuất quân vào tâm dịch vào tối ngày hôm qua.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín, kể từ ngày 25 tháng 8.
Đường sắt Việt Nam không tổ chức chạy tàu khách thường xuyên trên tuyến Bắc Nam.
Chỉ tổ chức chạy các đoàn tàu hàng.
Cụ thể, ngành đường sắt thực hiện việc bãi bỏ tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn.
Kể từ ngày 23 tháng 8 và bãi bỏ tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội.
Kể từ ngày 25 tháng 8 cho đến khi có lệnh mới.
Đối với hành khách đã mua vé đi trên các đoàn tàu se 7, se 8.
Sẽ được làm thủ tục trả và bảo lưu tiền vé.
Hành khách có thể thực hiện việc trả vé online hoặc tại ga.
Đối với các địa phương không thực hiện giãn cách.
Trong trường hợp hành khách không thể đến ga làm thủ tục trả vé.
Do địa phương đang thực hiện các biện pháp hạn chế người dân đi lại để phòng chống dịch.
Thì người dân có thể trả vé sau thời gian tàu chạy theo quy định.
Ubnd tp hcm vừa ban hành công văn khẩn.
Về việc tăng cường kiểm soát các nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo công văn này, từ giờ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Năm 2021, lực lượng giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ shipper.
Tạm ngưng hoạt động tại thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn.
Đối với các quận huyện còn lại, shipper chỉ hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng.
Theo quy định tại công văn số 2491 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cùng với sự chi viện tiếp sức của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Nhằm đảm bảo siết chặt việc thực hiện giãn cách.

Trong đợt cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Vào tối ngày hôm qua, hơn 300 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Cũng đã hành quân về thành phố sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trải qua quãng đường di chuyển hàng trăm km từ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Từ Gia Lai, Đắk Lắk, Lâm Đồng đã hành quân bằng phương tiện ô tô.
Để về chi viện cho tp hcm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chống dịch Covid 19 vừa đến điểm tập kết quân tại nhà thiếu nhi thành phố Thủ Đức.
Mặc dù trời mưa lớn, song cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ngay lập tức ổn định đội hình.
Để tiến hành xét nghiệm nhanh trước khi thực hiện nhiệm vụ. Sau khi nhận được mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh yêu cầu thì.
Trung đoàn đã tổ chức tập trung lực lượng.

tất cả các quân khu chính thủy luôn nêu cầu vai trò tách nhiệm của mình sẵn sàng hoàn thành nhiệm vụ đợt giao được

phản ứng một lúc tq và tq đc đã gọi hồ chí minh thành công đồng
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid-19 và khẩu hiệu hành động lực lượng cảnh sát cơ động.
Lá chắn thép, mũi nhọn chủ công, xung phong tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19, bảo đảm an ninh trật tự.
Theo đó, tiểu đoàn 3 của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã ngay lập tức về các chốt kiểm soát.
Trên địa bàn tp hcm để nhận nhiệm vụ.
Tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 2 tranh thủ sắp xếp chỗ ăn nghỉ giải chiến trước khi tăng cường xuống các phường xã.
Để áp dụng biện pháp mạnh, ai ở đâu ở đó, quản lý giãn cách, phong tỏa nghiêm ngặt.
Bảo đảm an sinh xã hội, lo ăn ở cho người dân, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, an dân.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan.
Rất nguy hiểm nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh.
Để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên. Thay mặt.
Cho cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này, tôi xin hứa quyết tâm là sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà cấp trên giao phó. Trước đây chúng tôi là toàn là đối mặt với những tội phạm nguy hiểm hình sự. Đấy, tuy nhiên nhưng lần này thì chúng tôi lại phải đối mặt với một kẻ thù vô hình, không nhìn thấy được. Tuy nhiên không vì đấy mà chúng tôi lại chùn bước, chúng tôi sẽ cố gắng.
khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cảnh bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh để giải thích cho người dân
khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cảnh bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh để giải thích cho người dân

khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cảnh bộ chiến thắng được dịch bệnh để giải thích cho người dân

khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cảnh bộ chiến thắng được dịch bệnh để giải thích cho người dân